Thưa quý vị, mở đầu chương trình là thông tin cập nhật về cơn bão Noru hay còn gọi là bão số 4.
Bão đã mạnh thêm một cấp, hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 112,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông nam quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 16.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 110,8 độ Kinh Đông.
Cách Đà Nẵng khoảng 300 km, Quảng Nam khoảng 250 km, Quảng Ngãi khoảng 240 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, giật cấp 17.
Với gió bão mạnh cấp 14 như hiện nay, toàn bộ tàu thuyền nằm trên đường đi của bão.
Đều sẽ bị đánh chìm.
Trên đất liền từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định, mọi biện pháp phòng tránh bão cần phải hoàn tất trước đầu giờ chiều nay.